Ubnd tỉnh Khánh Hòa vừa có tờ trình gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc xây dựng phương án.
Thí điểm đón khách du lịch quốc tế có hộ chiếu vaccine bằng các chuyến bay thuê bao đến Khánh Hòa.
Giai đoạn 1 từ tháng 11 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, tỉnh sẽ sử dụng các khu nghỉ dưỡng.
Ở khu du lịch Bắc bán đảo Cam Ranh, khu bãi dài để đón khách.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến ngày 31 tháng 3 năm 2022 sẽ mở rộng ra khu nghỉ dưỡng.
Của Vinpearl ở đảo Hòn Tre, khu nghỉ dưỡng Marble Hòn Tằm, Champa Island và các khu du lịch.
Có tính biệt lập khác, tỉnh sẽ tập trung vào những thị trường khách đã kiểm soát tốt dịch.
Covid mười chín như Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Nga, Australia, Pháp, Đức và một số thị trường.
Bắc Âu và Bắc Mỹ. Khách quốc tế có hộ chiếu vaccine đến Khánh Hòa sẽ đi theo các chương trình.
Khép kín, có sự giám sát chặt chẽ của công ty lữ hành cũng như cơ quan chức năng.